Về phương hướng nhiệm vụ năm 2018, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an tập trung tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục xây dựng, hoàn thiện hành lang pháp lý để thực hiện luật phòng chống khủng bố năm 2013, thường xuyên thông tin kịp thời cho ngành hàng không về âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động của bọn khủng bố, tội phạm.
Bộ Quốc phòng tích cực chỉ đạo đơn vị nghiệp vụ trao đổi, xử lý thông tin liên quan đến công tác đảm bảo an ninh an toàn hàng không với các cơ quan chức năng của Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp tục tham mưu giúp Chính phủ hoàn thiện hành lang pháp lý, phương án xử lý tình huống khẩn nguy hàng không, tổ chức diễn tập khẩn nguy hàng không theo kế hoạch.
Hôm nay, Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Vương quốc Maroc Munia Buseta đã đến chào đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhân dịp sang thăm Việt Nam, đồng chủ trì kỳ họp lần thứ tư Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Maroc.
Và lần thứ năm tham vấn chính trị giữa Bộ Ngoại giao hai nước tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ hài lòng với quan hệ hợp tác chặt chẽ giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực.
Đánh giá cao Maroc tích cực thúc đẩy quan hệ với ASEAN và các nước thành viên và có định hướng trở thành đối tác đối thoại theo lĩnh vực ASEAN, SDP.
Đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Vương quốc Maroc.
Bày tỏ cảm ơn Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã dành thời gian tiếp, đánh giá cao thành tiệu trong phát triển và xây dựng đất nước của nhân dân Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh hoan nghênh Maroc đã thành lập Hội hữu nghị Maroc Việt Nam để thúc đẩy giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Đề nghị trong thời gian tới, hai bên cần cùng thúc đẩy các đề xuất kết nghĩa địa phương giữa hai nước.
Bao gồm kết nghĩa giữa Nha Trang, Agadir, Thành phố Hồ Chí Minh, Casablanca, Đà Nẵng, Tangier.
Trước đó, trong khuôn khổ tham vấn chính trị giữa hai bộ ngoại giao Việt Nam Maroc.
Hai bên đã trao đổi các vấn đề nhằm tăng cường hợp tác song phương giữa hai nước.
Về hợp tác kinh tế, hai bên nhất trí cần có các biện pháp cụ thể đẩy mạnh hơn nữa trao đổi thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Tăng cường cử đoàn doanh nghiệp đi tìm hiểu thị trường, cùng hợp tác để phát triển quan hệ kinh tế với các nước châu Phi khác.
Kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Maroc đạt 170 triệu đô la Mỹ vào năm 2015.
Chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Việt Nam hoan nghênh Maroc mở văn phòng lãnh sự danh dự tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại tại khu vực phía Nam của Việt Nam.
Về hợp tác giáo dục đào tạo, hai bên khẳng định tiếp tục trao đổi học bổng cho sinh viên sang học tập.
Nhất trí sẽ tiếp tục hợp tác mạnh mẽ trong lĩnh vực này.
Thông qua trao đổi nghiên cứu viên, tổ chức hội thảo học thuật, ký thỏa thuận hợp tác giữa các cơ sở nghiên cứu.
Ngoài ra, hai bên sẽ sớm thúc đẩy đàm phán và ký kết các thỏa thuận hợp tác mới trong các lĩnh vực hợp tác khác.
Như lao động, ngân hàng tài chính, du lịch hàng không, năng lượng tái tạo.
Hai bên cũng đã trao đổi các vấn đề về khu vực và thế giới cùng quan tâm.
Chiều nay tại Hà Nội, trong buổi đối thoại với đại biểu dự Đại hội Công đoàn.
Ubnd tp Hà Nội cho biết sẽ quyết tâm đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà ở cho công nhân lao động trên địa bàn.
Cũng như rà soát kêu gọi đầu tư.
Để xây dựng các thiết chế công đoàn, bảo đảm đời sống cho người lao động.
Tại buổi đối thoại, đại biểu công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất, Liên đoàn Lao động các quận huyện cho biết.
Hiện nay vấn đề nhà ở cho công nhân lao động mặc dù đã được thành phố và Liên đoàn Lao động quan tâm.
Song chưa đáp ứng được nhu cầu của công nhân.
Nhất là việc xây dựng nhà ở cho công nhân tại các khu công nghiệp Quang Minh hiện tiến độ đang bị chậm, chưa triển khai được.
Trả lời về vấn đề này, đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Theo kế hoạch, từ năm 2014 đến năm 2020, thành phố sẽ phải xây dựng 6,2 triệu m hai nhà ở.
Và hiện nay, thành phố đã triển khai được 3,5 triệu mét vuông, tức là còn 2,7 triệu mét vuông nhà ở nữa chưa được triển khai. Chúng tôi cũng đang đưa ra một chương trình để và kêu gọi xúc tiến đầu tư vào ngày 16 tháng 6 này. Hai cái mô hình, một là xây dựng nhà ở cho công nhân tại khu.

Đối tượng là công nhân lao động vay từ ngân hàng chính sách để mua nhà ở dành cho người có thu nhập thấp.
Thưa quý vị, Hà Nội đã sẵn sàng cho việc chuyển đổi vaccine Quinvaxem sang vaccine Combi 5 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đó là thông tin do Sở Y tế thành phố Hà Nội cung cấp tại buổi giao ban báo chí thường kỳ của Thành ủy Hà Nội trong chiều nay.
Vaccine Combifi phòng chống các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Viêm gan B, viêm phổi và viêm mảng não tuyếp B, có thành phần tương tự như vaccine Quinvaxem.
Vì vậy, đối với các trường hợp trẻ đang tiêm Quinvaxem, hoàn toàn thay thế được bằng Combifi.
Loại vaccine này đã được Tổ chức Y tế Thế giới cho phép sử dụng.
Là cái vaccine 5 trong 1 này, Quinvaxem hoặc Combifi thì được tiêm lịch là trẻ 2 tháng, 3 tháng và 4 tháng.
Như vậy nếu anh tiêm vaccine Quinvaxem ở mũi thứ nhất là tháng thứ hai, mũi thứ hai là tháng thứ ba.
Đến tháng thứ tư thì anh hoàn toàn có thể dùng Combiphar thay thế chứ không cần là anh phải tiếp tục là Quinvaxem nữa.
Và như vậy anh không phải tiêm lại từ đầu.
Tuy nhiên, Sở Y tế tp Hà Nội cũng lưu ý, bất cứ loại vaccine nào cũng có thể xảy ra các loại phản ứng ở các mức độ khác nhau.
Vì vậy, trẻ sau khi tiêm cần được theo dõi chặt chẽ và cụ thể.
Hôm nay, Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh đã phối hợp với Bảo tàng Binh chủng Hóa học, nhóm cố vấn bom mìn tại Việt Nam.
Khai mạc triển lãm chuyên đề Hồi sinh những vùng đất chết.
Triển lãm giới thiệu về sự nỗ lực khắc phục xử lý ô nhiễm môi trường do chất độc hóa học và bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Để Việt Nam trở thành quốc gia an toàn, bình yên và phát triển.
Chiến tranh đã kết thúc hơn 40 năm, nhưng hậu quả để lại còn rất nặng nề.
Từ năm 1961 đến năm 1971, quân đội Mỹ rải khoảng 80 triệu lít chất độc hóa học xuống 3,06 triệu hecta đất ở miền Nam Việt Nam.
Triển lãm có khoảng 190 hiện vật, hình ảnh, tư liệu được chia làm 3 phần.
Phần 1 là khắc phục môi trường bị nhiễm chất độc hóa học tồn lưu sau chiến tranh.
Phần 2 là hoạt động rà phá bom mìn, vật nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Và cuối cùng là hồi sinh những vùng đất chết.
Qua đó, khách tham quan hiểu rõ hơn về hậu quả của bom mìn và chất độc hóa học do Mỹ sử dụng trong chiến tranh đã gây ra mất mát đau thương cho nhân dân Việt Nam.
Đồng thời góp phần tuyên truyền đến cộng đồng về việc chung tay góp sức khắc phục hậu quả chiến tranh, xây dựng và phát triển đất nước.
Đây còn thể hiện tình hòa bình hữu nghị giữa Việt Nam với quốc tế, kể cả những nước đã từng tham chiến tại Việt Nam.
Triển lãm sẽ mở cửa phục vụ khách tham quan đến hết ngày 20 tháng 8.
Hôm nay tại Hà Nội, Liên minh Nông nghiệp phối hợp với Hội Khoa học Phát triển Nông thôn Việt Nam đã tổ chức Diễn đàn Nông nghiệp mùa xuân năm 2018 với chủ đề.
Đổi mới chuỗi cung ứng nhằm tăng cường hiệu quả nền nông nghiệp của Việt Nam. Đối với ngành nông nghiệp.
đổi mới chủ đề nông nghiệp mùa xuân năm hai nghìn mười tám với chủ đề đổi mới chủ đề nông nghiệp mùa xuân năm hai nghìn mười tám với chủ đề
Thiết bị sản xuất tự động, quản trị trang trại thông minh, ứng dụng công nghệ trong quản lý và truy xuất nguồn gốc.
Thưa quý vị, hôm nay tại phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án Ocean Bank, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa phúc thẩm, đại diện theo pháp luật của VNT đòi quyền lợi ngang bằng với PVN.
VNT là cổ đông chiếm 20% của Ocean Bank.
Nhưng cũng không được có ý kiến khi ngân hàng nhà nước mua Ocean Bank với giá 0 đồng.
VNT đương nhiên bị mất khoản vốn đầu tư từ khi ngân hàng thành lập.
VNT đề nghị khi tòa xác định PVN có quyền lợi gì, VNT cũng phải có quyền lợi như vậy.
Sau bản án sơ thẩm, tháng 10 năm 2017, VNT đã gửi kháng cáo với nội dung đề nghị bác yêu cầu đòi bồi thường của Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đại Dương Ocean Bank mới.
Buộc Nguyễn Xuân Sơn và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN liên đới chịu trách nhiệm hoàn trả cho công ty VNT 20% của hơn 246 tỷ đồng bị cáo Sơn đã chiếm đoạt.
Đồng thời yêu cầu các tổ chức cá nhân nhận tiền bất hợp pháp hoàn trả cho công ty VNT theo tỷ lệ sở hữu là 20%.
Chủ tọa phiên tòa Ngô Hồng Phúc giải thích, VNT yêu cầu tổ chức cá nhân nhận tiền lãi ngoài phải hoàn trả số tiền này.
Đòi hỏi này là hợp lý nhưng khó khả thi.
Thứ nhất, toàn quốc có hơn 3 người nhận lãi ngoài chưa trả lại cho ngân hàng.
Thứ hai, họ là đối tượng được Ocean Bank tặng thưởng, cảm ơn, không dễ gì để đòi được số tiền đã nhận.
Phiên tòa kết thúc phần xét hỏi, sau ngày nghỉ lễ giỗ tổ, sáng ngày 26 tháng 4, phiên tòa tiếp tục với phần tranh tụng.
Và viện kiểm sát sẽ đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Tiếp tục kế hoạch tổng kiểm tra, rà soát điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy tại tất cả các cơ sở.
Đặc biệt là trung cư, nhà cao tầng, siêu cao tầng trên phạm vi cả nước.
Sáng nay, đoàn kiểm tra liên Bộ Công an, Bộ Xây dựng do Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Thành làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra đột xuất khu đô thị Times City, Hà Nội.
Times City là một khu đô thị hiện đại với tổng diện tích khoảng trên 36 hectare với trên 16.900 căn hộ.
Tại tầng hầm khu T4, đoàn kiểm tra đã thử vận hành hệ thống chữa cháy vách tường.
Mặc dù áp lực nước mạnh nhưng đường ống bị rách tại nhiều vị trí.
Đối với nhiều bình chữa cháy được trang bị tại tầng hầm, đồng hồ đo áp lực khí nén báo vạch đỏ.
Điều này có nghĩa là bình chữa cháy không đảm bảo.
Trong khi đó, đại diện của đơn vị lại khẳng định mọi thứ hoạt động tốt.
Chúng tôi kiểm tra vận hành hàng tuần, hệ thống màng ngăn cháy thì chúng tôi kiểm tra vận hành hàng tháng, hệ thống báo cháy thì được thường xuyên kiểm tra thường trực báo cháy 24/24 đối với tất cả các cái vị trí có lỗi, ví dụ như là lỗi căn hộ sửa chữa hoặc là lỗi thi công cải tạo thì chúng tôi đều có kiểm soát. Theo báo cáo của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, đơn vị quản lý vận hành là công ty cổ phần Vinhome.
Đã thành lập ban chỉ huy chữa cháy và đội xung kích, được cấp giấy chứng nhận huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, việc xử lý tình huống giả định vẫn còn lúng túng và chưa có sự liên hoàn.
Vì quan trọng nhất là chỉ huy.
Đến đây là một thông tin đang bị thụ động.
một chiều bây giờ bộ đảm đi

Rất lo về cái vấn đề phòng cháy chữa cháy nhưng mà hướng dẫn thì cũng chưa được hướng dẫn.
Sử dụng cái bình phòng cháy chữa cháy. Tức là chị chưa được qua lớp học? Chưa.
Chưa được qua một lớp học phòng cháy chữa cháy nào cả.
Cháy nổ là hết sức khó lường.
Bởi vậy, bên cạnh việc nâng cao ý thức của người dân về an toàn phòng cháy.
Thì những tồn tại như trên cần được khắc phục và rút kinh nghiệm.
Có như vậy, những hiểm họa về cháy nổ.
Tại khu đô thị mới được đẩy lùi và cuộc sống của cư dân mới thực sự được đảm bảo.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nga và Trung Quốc vừa thảo luận về chuyến thăm sắp tới.
Của Tổng thống Putin tới Trung Quốc nhằm tập trung vào công tác chuẩn bị cho chuyến thăm.
停止核试验，全力发展经济。
Phát biểu với báo giới.
Sau cuộc hội đàm ở Bắc Kinh, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nêu rõ.
Trong cuộc gặp Ngoại trưởng Vương Nghị.
Hai bên tập trung vào công tác chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Putin tới Trung Quốc.
Ông Putin sẽ đến Trung Quốc vào tháng 6 và dự hội nghị của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
Cũng tại cuộc gặp, hai ngoại trưởng Nga và Trung Quốc nhất trí sẽ ngăn chặn mọi nỗ lực.
Của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump nhằm hủy bỏ thỏa thuận hạt nhân Iran.
Trước đó, trong buổi họp báo sau hội đàm với người đồng cấp Nga ngày 5 tháng 4.
Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định mối quan hệ Nga Trung Quốc đang ở mức tốt nhất trong lịch sử.
Và hai nước cần tăng cường hợp tác hơn nữa trong bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực có nhiều biến động.
Ngoài ra, ông cũng cho biết Trung Quốc sẽ tiếp tục ủng hộ những nỗ lực của Nga.
Trong việc bảo vệ lợi ích chính đáng và hợp pháp của mình.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy quán karaoke ở thành phố Thanh Viễn, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Cảnh sát nước này vừa bắt giữ một nam giới nghi là người đã phóng hỏa.
Gây ra vụ cháy khiến hơn 18 người bị thiệt mạng và 5 người khác bị thương.
Theo nhà chức trách thành phố Thanh Viễn, nghi phạm có tên là Lưu Thuần Lộ, 32 tuổi.
Cảnh sát đã treo thưởng 200.000 nhân dân tệ cho người cung cấp thông tin, dẫn tới việc bắt giữ Lưu.
Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, nghi phạm đã chặn lối vào duy nhất của quán karaoke bằng xe máy trước khi phóng hỏa.
Sau đó nghi phạm cũng bị bỏng ở phần thắt lưng và đã trốn khỏi hiện trường.
Theo thông báo của Công an thành phố Thanh Viễn.
Vụ cháy bùng phát vào khoảng 0 giờ 30 phút theo giờ địa phương tại quán karaoke và được dập tắt vào lúc 0 giờ 55 phút.
Trong thời gian qua, các vụ cháy gây chết người thường xuyên xảy ra tại Trung Quốc do quy định an toàn không được tuân thủ.
Và làm dấy lên những quan ngại về tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy tại nước này.
Cuba đã phát triển một hệ thống chăm sóc sức khỏe phổ cập và bền vững.
Mang lại lợi ích không chỉ cho người dân nơi đây mà còn cho hàng triệu người trên thế giới.
Đây là nhận định của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO trong bối cảnh La Habana đang đăng cai hội nghị y tế quốc tế lần thứ ba.
Theo WHO, Cuba có một hệ thống y tế đạt tầm cỡ thế giới và chương trình chăm sóc sức khỏe ban đầu theo nguyện vọng của người dân.
Là một trong những mô hình mà các nước trên thế giới cần phải học hỏi.
WHO cũng nhấn mạnh tới nỗ lực hợp tác y tế quốc tế của Cuba trong nhiều năm qua.
Trong đó có các tình huống thiên tai như vụ động đất ở Haiti hồi năm 2009.
Và dịch Ebola ở.
Bộ Y tế Cuba đã công bố báo cáo đánh giá hệ thống vệ sinh dịch tễ của nước này.
Cũng như cơ sở hạ tầng và đường hướng phát triển trong tương lai.
Bộ Y tế Cuba khẳng định hợp tác y tế giữa Cuba và thế giới là nền tảng của hệ thống này.
Số liệu chính thức được công bố vào năm 2016 cho thấy.
Trong nhiều năm qua, xuất khẩu dịch vụ y tế của Cuba, nhất là bác sĩ.
Đã trở thành nguồn thu chính của đảo quốc Caribe, đạt trung bình 6 tỷ đô la một năm.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.